Các bàn, lực lượng công an còn phát hiện 24 viên thuốc lắc, 11 điếu cần sa mà các đối tượng vứt bỏ xung quanh khu vực vui chơi để tránh sự kiểm tra của cơ quan công an.
Đoàn kiểm tra cũng lập biên bản tạm giữ 26 bình si sa và hơn 50 chai rượu bia các loại có in chữ nước ngoài.
Tất cả số hàng hóa này, cơ sở chưa xuất trình được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, cơ sở kinh doanh này còn hoạt động quá giờ và không chấp hành đúng một số quy định của pháp luật trong hoạt động kinh doanh.
Đây là lần thứ hai cơ sở này bị kiểm tra và tiếp tục có sai phạm.
Trong khi đó tại tỉnh Quảng Nam vào lúc 0 giờ 50 phút ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam.
Phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự và công an thị xã Điện Bàn tiến hành kiểm tra đột xuất, phát hiện cơ sở kinh doanh karaoke Diễm Linh.
Tại xã Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn đã phát hiện 8 phòng trong quán karaoke có 71 khách thuê sử dụng.
Qua kiểm tra nhanh.
Phát hiện 68 người, trong đó có 53 nam, 15 nữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm các dụng cụ sử dụng ma túy, 4 túi ni lông bên trong có chứa chất bột, tinh thể rắn màu trắng nghi vấn là chất ma túy.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản kiểm tra, biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ các tang vật dụng cụ vi phạm hành chính nói trên.
Và bàn giao vụ việc cho công an thị xã Điện Bàn tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Trong lúc chở đá thi công đập thủy điện, một chiếc xe tải đã đâm vào ống áp lực để trên đường dẫn đến lật xe khiến hai người trên xe tử vong.
Thông tin được ông Lê Như Nhất, Giám đốc Sở Công Thương tỉnh Kon Tum xác nhận xảy ra trên địa bàn xã Đắc Pờ Si, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum vào chiều ngày hôm qua.
Theo đó, vào khoảng 17 h 30 phút ngày 19 tháng 10, xe chở đá thi công đập của công trình thủy điện Đắc.
Trưa 1 và 2 tông vào ống áp lực đang để trên đường dẫn đến lật xe.
Hai nạn nhân tử vong là Lê Văn Nhân lái xe và Nguyễn Văn Cường thủ kho ngồi ghế phụ xe tải.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan công an đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Thủy điện Đắc Chiêu 1 và 2 do công ty cổ phần Thủy điện Đức Bảo làm chủ đầu tư với tổng công suất thiết kế là 8,8 MW.
Điện lượng trung bình là 12,66 triệu kWh một năm, tổng mức đầu tư là 319 tỷ đồng.
Dự án có diện tích đất sử dụng là 30,8 ha, thời gian hoạt động 50 năm kể từ ngày phê duyệt chủ trương đầu tư.
Dự án thủy điện này vẫn đang trong quá trình thi công.
Hoa Trí xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sáng nay, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cùng với các ban ngành liên quan.
Đã đến hiện trường vụ chìm tàu Vietsun.
Tại Xoài Rạp, huyện Cần Giờ để điều tra và chỉ đạo công tác khắc phục vụ tràn dầu tại đây.
Đến sáng nay, phao quay đã được triển khai khoanh vùng toàn bộ xung quanh địa điểm tàu bị chìm.
Lực lượng chức năng tiến hành hút 150 tấn dầu ra khỏi tàu và khống chế dầu loang trên mặt nước.
Ủy ban nhân dân tp hcm chỉ đạo các đơn vị liên quan lấy mẫu những tiêu chí liên quan đến môi trường nước.
Để đánh giá và có hướng xử lý, tránh ảnh hưởng đến môi trường.
Cũng như nguy hại đến các loại thủy hải sản tự nhiên và nhà bè của ngư dân.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đề nghị cố định lại vị trí tàu chìm và container hàng hóa.
Sớm mở luồng sông để các phương tiện có thể qua lại.
Đồng thời khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc và xử lý đúng người đúng tội.
Nếu phát hiện sai phạm liên quan để tránh những sự cố tương tự xảy ra.
Thưa quý vị, sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, cuộc thi viết một nửa làm đầy thế giới.
Đã tổng kết trao giải cho những tác phẩm ấn tượng nhất.
Chuyện ngắn chung cuộc đã để lại nhiều lát cắt với những hình ảnh đa màu sắc.
Về thân phận của người phụ nữ Việt Nam.
Tuy nhiên, điều đáng tiếc là 17 màu sắc ấy vẫn nhuốm màu bi quan.
Kim kẹp hình ảnh người phụ nữ trong những định kiến của xã hội.
Sau 10 tháng tổ chức, cuộc thi viết Một nửa làm đầy thế giới nhận về hơn 1.400 truyện ngắn.
Với chủ đề chính là phản ánh hình tượng người phụ nữ hiện đại.
Hai tác giả Cát Lâm và Phạm Đức Lộc nhận giải ba cho truyện Giấc mơ rơi ở chân cầu.
Cùng truyện Đường về Sai Chản.
Truyện Con Bén của Võ Đăng Khoa được trao giải nhì.
Câu chuyện làng nghề may cờ phướng cùng tâm tư của người con gái làm ăn xa xứ.
Trong truyện ngắn Tràng Phan, vinh dự nhận giải nhất trong mùa thi đầu tiên.
Thì cái tuyến nhân vật nữ trong cái tác phẩm của Bảo.
Mang một cái ý chí khát khao để mà đi đến thiên đường.
Nhưng khi ở trong lòng thiên đường thì cô gái đó lại bắt đầu hoài vọng.
Về những cái.
Kỷ niệm ở nhà và cố gắng kiếm tiền để quay về thay đổi gia đình.
Cuối cùng cái sự giằng xé vừa giữa cái cô gái với người cha.
Thì lại được giải quyết bởi những cái tình cảm từ trong gia đình.
Từ trong hình ảnh người mẹ.
Những truyện ngắn trong tập này toát lên lời cảnh báo.
Về hiện trạng gia đình và xã hội Việt Nam.
Những người phụ nữ bé mọn chịu đựng và nhạy cảm trước những biến động đó.
Ngay khi họ một mình một bóng.
Nhờ sự nhạy cảm và thiên tính nữ giới.
Họ tìm cách chữa trị những vết thương, bổ sức cho chính mình.
Và cho cả cuộc đời khốn khó này.
Không trùng lẫn trong phông nền câu chuyện của nhân vật.
Chính tác phẩm chung cuộc mở ra nhiều góc nhìn trần trụi quanh người phụ nữ Việt Nam.
Tuy vậy, một điều trăn trở lớn mà nhà văn Nguyễn Ngọc Tư nêu ra sau cuộc thi.
Là cách miêu tả bi quan nhẫn nhịn về đối tượng này.
Hầu như tất cả nhân vật nữ trong tập hợp lần này.
Đều hiện lên bé mọn và quy phục số phận.
Nguyễn Ngọc Tư nhận định.
Viết về sự hy sinh tảo tần và tình yêu thương vô bờ bến của người phụ nữ.
Như con dao hai lưỡi.
Chúng ta sẽ không biết mình ca ngợi phẩm chất tốt đẹp của họ.
Hay đang trói buộc họ vào những bức tường chiếc cọc vô hình.
Và có giác vàng vào bức tường và cọc sắt.
Thì bị giam giữ giữa chúng cũng không thể gọi là tự do.
Ở cái tác phẩm như cái tác phẩm của chị, những tác phẩm mà của chị Tư nhắc như.
Con bán hay là hái xuống chợ đường về sai chản.
Hoặc là tác phẩm của Bảo thì là.
Ở đó có sự giằng xé giữa những cái thế hệ đi trước.
Và những thế hệ đi sau.
Và thế hệ đi sau luôn luôn đào bới được những cái mới.
Và truyền một cái mới đó cho thế hệ đi trước.
Nhưng phải dung hòa giữa cái sự thay đổi và cái truyền thống.
Để làm sao cho cái tình cảm gia đình hoặc là cái hình ảnh người phụ nữ.
Luôn luôn nó vẫn giữ được cái nét Á Đông.
Cái truyền thống của Việt Nam.
Nhưng nó luôn luôn đi kịp được cái xu hướng phát triển.
Phần lớn tác giả tham gia cuộc thi lần này đều là những cây bút trẻ.
Do đó ưu tiên của họ lựa chọn những góc tối hay bi kịch để khai thác.
Cũng không quá khó hiểu.
Ban giám khảo chia sẻ sẽ có định hướng hơn trong các mùa thi sau.
Để tìm hướng gỡ nút thắt một cách lạc quan khi viết về người phụ nữ.
Để độc giả cảm nhận sâu hơn thông điệp chữa lành của thiên tính nữ giới trong cuộc sống.
Thưa quý vị, sáng hôm nay tại Hà Nội, hơn 500 học viên khóa D6.
Trường Công an Trung ương, nay là Học viện An ninh Nhân dân.
Đã về dự buổi họp mặt truyền thống kỷ niệm 45 năm ngày tựu trường.
Đến dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự còn có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Khánh Toàn, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Tại buổi gặp mặt, các học viên khóa D6 đã cùng nhau ôn lại kỷ niệm.
Những năm tháng học tập dưới mái trường Công an Trung ương, nay là Học viện An ninh Nhân dân.
Trải qua quá trình học tập, rèn luyện và công tác chiến đấu, các sinh viên khóa D6 đã lập nhiều chiến công.
Trở thành cán bộ nòng cốt trong các lĩnh vực công tác trọng yếu của ngành công an.
Giữ những trọng trách quan trọng của các cơ quan tổ chức thuộc hệ thống chính trị và công an các đơn vị địa phương.
Nhiều đồng chí được phong danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, trở thành những tướng lĩnh.
Nhà giáo, lãnh đạo chỉ huy xuất sắc, đóng góp xứng đáng cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Tô Lâm, cựu học viên khóa D6 gửi lời tri ân sâu sắc tới các thầy giáo cô giáo.
Kính chúc các thầy cô giáo luôn mạnh khỏe, có thật nhiều niềm vui trong cuộc sống.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, buổi gặp mặt ngày hôm nay là dịp để mỗi học viên khóa D6 nhớ lại về một thời tuổi trẻ sôi nổi dưới mái trường C500.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các thế hệ học viên khóa D6 dù hiện nay phần lớn đã nghỉ công tác trở về với đời thường.
Sẽ tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, tổ chức nhiều hoạt động thiết thực cho hội khóa.
Bên cạnh đó, các học viên khóa D6 sẽ tiếp tục đóng góp ý kiến cho lãnh đạo Bộ Công an trong tất cả các mặt công tác.
Để lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần giữ vững ổn định an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng.